Vận chuyển gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an huyện Sông Mã phát hiện bắt giữ vào ngày hôm qua.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn Phương, trú tại bản Phòng Sài, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ là 1.897 viên ma túy tổng hợp, hai gói heroin, một điện thoại cùng một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phương khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Thông tin về vụ việc nam sinh một trường chuyên ở thành phố Hà Nội nhảy lầu tự tử đang khiến dư luận bàng hoàng trong 2 ngày vừa qua.
Công an quận Hà Đông cho biết đang truy tìm người tung lên mạng xã hội đoạn clip và hình ảnh bức thư tuyệt mệnh của nạn nhân.
Hành vi phát tán clip là vi phạm quy định của pháp luật, đồng thời gây tác động tiêu cực đến gia đình nạn nhân.
Thông tin về vụ việc này khiến những người làm cha.
Là mẹ đều phải quặn lòng xót xa.
Trong vụ việc này thì lỗi không thuộc về ai cả.
Áp lực học hành, những thay đổi về tâm sinh lý tuổi dậy thì, rồi những bí bách khi không thể chia sẻ đã vô tình đẩy những đứa trẻ rời xa cha mẹ.
Dẫn đến sự bế tắc không thể giải tỏa.
Chắc chắn đây cũng sẽ là một bài học lớn cho rất nhiều người, kể cả những người làm cha làm mẹ, các thầy cô giáo hay chính các em học sinh.
Và không chỉ có vậy, nhiều em học sinh lại còn phải đối diện với nỗi ám ảnh mang tên bạo lực học đường.
Chỉ trong ít ngày gần đây đã có tới ít nhất 4 vụ việc như vậy được phát hiện.
Điển hình là trường hợp một học sinh lớp 8 tại trường trung học cơ sở Triệu Văn, tỉnh Quảng Trị đánh đập một nữ sinh lớp 7 đến mức hoảng loạn.
Hay như là vụ việc một nữ sinh lớp 10 tại trường Trung học phổ thông Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế bị bạn cùng trường đánh đến mức phải nhập viện trong tình trạng chấn thương sọ não.
Điều đáng nói, bạo lực học đường không còn đơn thuần chỉ là những hành vi đánh nhau dẫn đến thương tích cho cơ thể.
Mà còn diễn ra dưới góc độ khác.
Đó là với sự cố ý lạm dụng những tính năng của mạng xã hội để làm nhục người khác.
Đây đều là những hành vi vi phạm pháp luật và đạo đức đáng lên án.
Chửi bới, dọa dẫm, xúc phạm nhau. Và sau đó là những cái tát, giật tóc, kéo lê đi.
Thậm chí nữ sinh trong đoạn clip này còn dùng chân đạp thẳng vào đầu, vào mặt của nạn nhân trước sự chứng kiến của nhiều em học sinh khác.
những hình ảnh bạo lực
Những hình ảnh bạo lực này được chính các em học sinh ghi lại.
Nạn nhân của vụ việc được xác định là học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Hà Thành, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Em bị đánh ngay trong những ngày đầu tiên khi quay lại trường học trực tiếp.
Con cứ mơ đi mơ lại cái mà.
Cái buổi hôm đấy con bị lôi xuống.
Cái lúc mà con đang bị đánh thì có hai giáo viên trong trường.
Đẻ ra con chăm chút con từng tí một.
Mà bây giờ nhìn cái video nó cũng ám ảnh chính bản thân em ngày đêm suốt từ hôm đấy đến giờ là em không thể nào em ngủ được.
Vì em cứ nghĩ là mình không nghĩ con mình hành hạ như thế.
Nhận thấy sự việc nghiêm trọng khi con của mình không những bị tổn thương về thân thể mà còn bị ảnh hưởng rất lớn về tinh thần.
Khi những em học sinh kia còn đăng hình ảnh đánh bạn lên mạng xã hội.
Anh Tạ Ngọc Đức, phụ huynh học sinh, đã có đơn trình báo đến công an phường Cổ Nhuế 1.
Quận Bắc Từ Liêm yêu cầu làm rõ sự việc.
Việc này nó không hề nhỏ.
Tôi muốn là nó phải có sự gọi là triệt để trong cái vấn đề này để cho các con khác không bị xảy ra.
Hoặc các trường khác không bị xảy ra nữa.
Nói với các trường khác thì vì tại sao mình nói như thế là vì cái việc này nó không đơn thuần là ở một trường Hạt Hành.
Mà sau mình khi mình tìm hiểu thì cái bây giờ nó thành lập nên với khối nhóm trên Facebook bạn nhé, học sinh hư của.
Các trường trong đó có rất là nhiều trường.
Về phía nhà trường, sau khi sự việc xảy ra đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Bảo đảm an ninh trật tự khu vực trong và ngoài nhà trường.
Xác minh những em học sinh của trường liên quan và những học sinh ngoài trường tham gia trong sự việc.
Trường cũng đã tổ chức ngay cuộc đối thoại hòa giải, kiểm điểm rút kinh nghiệm giữa các em học sinh tham gia, phụ huynh và nhà trường.
Sự việc cũng không may xảy ra, đó là cũng có một học sinh của trường, một bạn nữ là bị đánh ở ngoài khu vực trường.
Sau khi kết thúc giờ học buổi sáng, ngay sau khi nắm bắt được sự việc thì cũng đã xử lý kịp thời và rất là quyết liệt.
Học sinh mà bị đánh là bạn học sinh lớp 8.
Ngay sau khi là chúng tôi nhận thông tin đưa em về trường, đưa em về phòng y tế để chăm sóc.
Ngay đầu giờ chiều là mời tất cả các cái gia đình và học sinh có liên quan đến để nhà trường làm việc.
Chúng tôi cũng có cái văn bản báo cáo với công an phường Cổ Nhuế 1.
Bởi vì là trong cái số học sinh đánh có học sinh là đã nghỉ học gần 2 năm.
Để có công an có cái phối hợp với các cái phường khác, đơn vị khác. Hiện nay thì công an cũng hội.
Tôi từ cái ngày hôm xảy ra sự việc là tăng cường các đầu giờ và cuối giờ đảm bảo cái an ninh trật tự.
Đối với các cái học sinh mà tham gia thì chúng tôi cũng đã có cái hình thức xử lý đối với các em.
Có một cái em mà theo như cái bản tường trình của em là em ấy có hẹn với bạn ở ngoài. Đấy.
Chúng tôi hiện nay là đã buộc thôi học với một học sinh này.
Còn các học sinh khác có liên quan là chúng tôi đang đình chỉ học sinh.
Để giữ ổn định tâm lý và bảo đảm việc học cho học sinh bị đánh.
Nhà trường cũng đã tổ chức các giáo viên đến tận nhà để dạy học.
Trong thời gian học sinh này xin chưa đến trường.
Phía công an cũng đang tích cực điều tra làm rõ việc có hay không các học sinh hư cá biệt.
Kết nối với nhau trên mạng xã hội để gây ra những hành vi bạo lực tại các trường học.
Nếu có hiện tượng như vậy thì cần có biện pháp ngăn chặn, xử lý từ sớm.
Bảo vệ sức khỏe của học sinh cũng như để phụ huynh yên tâm khi gửi con em tới trường.
Thưa quý vị, sáng nay Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Đà Nẵng.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với bà Nguyễn Thị Phương Lan, 55 tuổi, chú phường Trương Định.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này tung tin mình có người quen có thể cho bị hại vay mượn hàng triệu đô la Mỹ.
Theo kết quả điều tra đầu năm 2017, một bị hại có nhu cầu vay khoảng 20 triệu đô la Mỹ.
Để thực hiện dự án khu du lịch Tâm Hương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Qua giới thiệu từ người quen, bị hại gặp Lan để giúp vay tiền.
Để lấy lòng tin của bị hại, Lan khoe chồng mình làm.
Đại tá ở quân khu 5 và có quen biết với nhiều người ở chính phủ.
Có thể giúp vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Bà Lan yêu cầu anh này đưa 800 triệu đồng để lo liệu và hứa hẹn sẽ làm thủ tục vay.
Trong thời hạn 6 tháng.
Từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 3 năm 2019, vợ chồng bị hại đã nhiều lần chuyển tiền cho bà Lan.
Với số tiền 2,2 tỷ đồng.
Khi phát hiện bà Lan không có khả năng vay vốn và trả lại tiền nên bị hại làm đơn tố cáo.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng, bà Nguyễn Thị Phương Lan khai.
Đã rút và chuyển hết tiền trong tài khoản để làm quà biếu giúp vợ chồng bị hại vay vốn.
Nhưng lại không khai thông tin người nhận.
Qua xác minh, bà Lan sử dụng tiền vào mục đích cá nhân.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Không ít doanh nghiệp nhỏ, người lao động gặp khó khăn và nhu cầu vay vốn tăng.
Nhiều tổ chức cá nhân chưa được cấp phép nhưng đã mạo danh các tổ chức tài chính.
Lợi dụng tính chất nhanh chóng, tiện lợi khi cho vay tiền qua app để tổ chức lừa đảo.
Để nắm rõ thủ đoạn của những đối tượng này, xin mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Lãi suất giải ngân ngay trong ngày, không tài sản thế chấp.
Đây là những lời cam kết, quảng cáo thu hút của các app vay tiền.
Đa số người dân vay tiền trên app với mục đích cá nhân nên mức cho vay từ 10 đến 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, khách hàng chỉ nhận được 70% số tiền đó.
Mật ngọt thì chết ruồi, những người đi vay không hề biết mình đã vô tình rơi vào cái bẫy của những đối tượng xấu. Thì mình cứ lúc đầu mình đăng ký thì nó không có, nó bảo là không mất phí.
Không có tiền lời gì hết. Thì đến khi mình được giải ngân thì nó chỉ giải ngân cho mình 1,2 triệu, nhưng mà trong thời gian là 7 ngày thì mình phải hoàn lại số tiền đó. Nhưng mà gần đến cái ngày để trả thì là mình trong cái tâm trạng là mình rất là lo sợ, thì mình lại tìm những cái app khác để mình bù vào cái số tiền đấy.
Hiện nay em đang vay ở app Việt Đông là 4 triệu.
Trong vòng 7 ngày em phải chi trả mà em lấy được có 2,8 triệu.
Mà trong vòng 2 tháng mà em phát sinh ra cái số tiền là 18 triệu 600.
Thì em không hiểu là cái số tiền 18 triệu 600 này trong vòng những cái tiền gì mà nó lại phát sinh ra nhiều như vậy.
Có thể thấy môi trường vay vốn online đang trở nên ngày càng phức tạp với nhiều chiêu thức lừa đảo để câu dẫn người dùng xa bẫy chỉ sau vài thao tác.
Thay vì tìm tới những nguồn vay đầy rủi ro, người dân nên tự ý thức cảnh giác hơn, tìm đến những cơ sở cho vay uy tín, đảm bảo được nhà nước cho phép để thực hiện giao dịch.
Trên thực tế vì chính vì hoạt động cho vay nó đang biến tướng theo hình thức tín dụng đen nên các cái thông tin nó không hề minh bạch.
Chính vì vậy là cái người vay thì cần phải tỉnh táo.
Khi tìm hiểu các cái vay, các cái app cho vay này để tránh rơi vào những cái rủi ro.
Chúng tôi cũng đang muốn hướng các ngân hàng thương mại sử dụng cái hệ thống chính trị của chúng ta hiện nay ở tất cả các địa phương.
Đó là các chính quyền địa phương, rồi các tổ hội, đoàn thể sẽ hỗ trợ.
Chỉ cần một cái xác nhận, dù có thể nó chỉ là một cái xác nhận về nhân thân thôi, chứ không phải xác nhận về cái câu chuyện vay vốn, thì cũng đã giúp cho ngân hàng rất yên tâm.
Theo khuyến cáo của Bộ Công an.
Để đảm bảo quyền lợi, hạn chế rắc rối, người vay cần tìm hiểu lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ uy tín.
Thể hiện đầy đủ các thông tin trên ứng dụng như tên công ty, mã số doanh nghiệp, địa chỉ.
Ngoài ra cần đọc kỹ các điều khoản trong hợp đồng như lãi suất vay, phạt trả nợ chậm trả, trách nhiệm của các bên giao dịch trước khi tiến hành vay.